1.000 suất học bổng tiến sĩ thuộc lĩnh vực công nghệ thông tin sẽ được chính phủ Ấn Độ trao cho các nghiên cứu sinh trong khu vực ASEAN.
Đó là thông tin được đưa ra trong buổi họp báo nhằm thông báo về các chính sách sự kiện của chính phủ Ấn Độ tại Việt Nam trong thời gian tới.
Theo đó, các đối tượng được cấp học bổng là những người đã có bằng thạc sĩ và mong muốn trở thành nghiên cứu sinh trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Các nghiên cứu sinh sẽ được hỗ trợ toàn bộ học phí, kinh phí sinh hoạt hàng tháng và chi phí nghiên cứu trong suốt thời gian tham gia khóa học.
Chính phủ Ấn Độ sẽ không giới hạn số lượng dành cho các nghiên cứu sinh của Việt Nam trong tổng số 1.000 suất học bổng trên.
Theo lộ trình của chính phủ Ấn Độ, 1.000 suất học bổng này sẽ được triển khai trong vòng 3 năm.
Năm đầu tiên sẽ nhận hồ sơ trước ngày 20 tháng 10 năm 2019 và khóa học đầu tiên sẽ chính thức khai giảng vào tháng 1 năm 2020.
Cũng tại buổi họp báo, Đại sứ quán Ấn Độ đã thông tin về các hoạt động của chính phủ Ấn Độ tại Việt Nam trong thời gian tới.
Đặc biệt là chương trình kỷ niệm sinh nhật lần thứ 150 của lãnh tụ vĩ đại Ấn Độ Mahatma Gandhi dự kiến diễn ra vào ngày 2 tháng 10 tại Hà Nội.